Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội vừa phê duyệt tiêu chí kỹ thuật và phương án lắp đặt hệ thống camera.
Phục vụ cho công tác quản lý bảo đảm an toàn giao thông, an ninh trật tự đô thị trên địa bàn các quận thuộc thành phố Hà Nội.
Đáng lưu ý, Hà Nội yêu cầu các quận lắp camera phải có nhiều tính năng nhận diện, xử lý vi phạm.
Khi phát hiện được tình huống vi phạm giao thông, hệ thống có thể nhận diện được đặc điểm phương tiện.
Biển số xe, lưu hình ảnh và in thông báo xử phạt nguội.
Trong trường hợp phát hiện, hệ thống thông báo khẩn cấp cho người được điều hành.
Thu phóng hình ảnh phạm vi hiện trường tai nạn để lưu trữ, phục vụ điều tra, khám nghiệm hiện trường.
Cùng đó, hệ thống camera phải bảo đảm cung cấp các thông tin giao thông cho người tham gia giao thông.
Về các điều kiện của đường đi phía trước, các thông tin tư vấn khác như lộ trình thay thế.
Hoặc tình trạng các đường đi phía trước, thực tế địa điểm xảy ra sự cố.
Và tích hợp thông tin lên bản đồ giao thông số hóa của thành phố Hà Nội.